Chiều ngày hôm qua 21 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã có buổi gặp mặt chia tay với đoàn y bác sĩ tình nguyện của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, trong việc chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đoàn y bác sĩ tình nguyện của Thành phố Hồ Chí Minh có 6 bác sĩ và 2 điều dưỡng từ bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh đến chi viện cho tỉnh Quảng Nam vào ngày 31 tháng 7.
Qua 3 tuần tham gia tình nguyện hỗ trợ công tác chăm sóc bệnh nhân, đến nay đã có 7 bệnh nhân mắc COVID-19 được ra viện.
Tại buổi gặp mặt, đoàn y bác sĩ tình nguyện mong rằng các y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam chăm sóc điều trị tốt các bệnh nhân để cùng với cả nước sớm chiến thắng dịch bệnh COVID-19.